Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Quyết định tạm giữ và lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp nhóm đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Và gây dối trật tự công cộng đã được Viện Kiểm sát Nhân dân đồng cấp phê chuẩn.
Theo đó, vào hồi 23 h ngày 15 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Thủy đã tiếp nhận tin báo.
Tội phạm của anh Nguyễn Quốc V, sinh năm 2005, ở xã Bảo Yên và Nguyễn Duy P, sinh năm 2008, ở xã Đoan Hạ, huyện Thanh Thủy.
Tin báo với nội dung khoảng 22 giờ 15 ngày 15 tháng 2, anh V và P cùng ba người bạn khác là Đặng Văn N, sinh năm 2008, ở xã Hoàng Xá, huyện Thanh Thủy.
Nguyễn Văn Xê sinh năm 2005 và Nguyễn Văn Hờ sinh năm 2006 đều ở xã Đoan Hạ, điều khiển xe máy lưu thông theo hướng từ xã Hoàng Xá đi.
Sơn Thủy, huyện Thanh Thủy.
Khi đi qua nhà văn hóa khu 3, xã Sơn Thủy thì bị một nhóm thanh niên lạ mặt nấp bên đường, dùng đá tấn công làm một xe máy hư hỏng.
Một người bị thương nặng ở vùng đầu, sau đó được người dân đưa đi cấp cứu.
Trước tính chất phức tạp của vụ việc, Công an huyện Thanh Thủy đã nhanh chóng điều tra, làm rõ toàn bộ các đối tượng có liên quan.
Và triệu tập toàn bộ 24 đối tượng, người liên quan đến vụ việc đến cơ quan công an.
Bước đầu xác định, nhóm thanh niên ở thôn Phù Lao, xã Sơn Thủy gồm 14 đối tượng do Nguyễn Đức Vương, sinh năm 2007, ở xã Sơn Thủy cầm đầu.
Thường xuyên xảy ra mâu thuẫn đánh nhau với nhóm thanh niên thôn Thủy Trạm, xã Sơn Thủy do Nguyễn Quang Vinh, sinh năm 2005, ở xã Sơn Thủy cầm đầu.
Tối ngày 15 tháng 2, nhóm thanh niên ở thôn Thủy Trạm đã bàn bạc chuẩn bị hung khí là kiếm, vỏ chai bia, gạch đá, tổ chức mai phục tại đường liên xã Sơn Thủy đi xã Hoàng Xá, thuộc khu 3 xã Sơn Thủy để tấn công nhóm thanh niên ở thôn Phù Lao.
Đến khoảng 22 h 15 phút ngày 15 tháng 2, khi nhóm của Đặng Văn N đi qua vị trí mai phục.
Do trời tối nhầm tưởng là nhóm thanh niên ở thôn Phù Lao.
Thế nên nhóm của Nguyễn Quang Vinh đã ném đá tấn công nhóm của Đặng Văn N.
Hậu quả là làm Đặng Văn Nở bị thương nặng, đến ngày 17 tháng 2 thì tử vong.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Thủy.
Đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, quyết định tạm giữ và lệnh bắt người bị giữ.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với 10 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Các đối tượng gồm Nguyễn Tuấn Anh, Lê Ngọc Hoàng, Nguyễn Văn Thái, Nguyễn Trường Giang, Lê Xuân Trường.
Nguyễn Quang Vinh, Nguyễn Xuân Bắc, Nguyễn Ngọc Thái, Nguyễn Huy Hoàng.
Đều ở xã Sơn Thủy và Nguyễn Đức Cương ở xã Đồng Trung.
Vật chứng thu giữ gồm 2 thanh kiếm, 2 két nhựa đựng vỏ chai bia, 15 vỏ chai bia, 14 xe máy, 17 viên đá và một con dao.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra xử lý theo quy định. Đấu tranh bắt giữ nhóm trộm cắp xe máy tinh vi.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Hai mươi bốn, đội cảnh sát hình sự công an quận 1 đã phát hiện nhóm khoảng 6 đối tượng chuyên trộm cắp xe máy vào buổi trưa trên địa bàn.
Thủ đoạn của nhóm này là sử dụng nhiều loại xe máy phân khối lớn, ngụy trang bằng cách thay đổi biển số khác nhau.
Mặc đồ giả danh tài xế xe ôm công nghệ và phân công vai trò, nhiệm vụ cụ thể cho từng thành viên trước khi đi gây án.
Cụ thể, mỗi khi đi trộm xe, chúng sẽ đi theo nhóm 3 đến 4 đối tượng bằng hai xe máy.
Và khi phát hiện tài sản của người dân để sơ hở, đối tượng ngồi sau sẽ xuống xe dùng đoạn phá khóa và trộm xe trong tích tắc.
Trong khi đó, các thành viên còn lại sẽ làm nhiệm vụ cảnh giới, cản địa khi bị truy đuổi.
Sau thời gian theo dõi, các trinh sát ghi nhận nhóm này hoạt động liên quận, huyện vào khung giờ 11 giờ đến 15 giờ hàng ngày.
Tài sản trộm cắp được, các đối tượng đưa cho đồng bọn đi tiêu thụ rồi tiếp tục đi gây án.
Ngày 18 tháng 1, trinh sát đội cảnh sát hình sự công an quận 1 đã phối hợp với công an phường Tân Định tiến hành chốt chặn, mật phục trên một số tuyến đường.
Đã bắt giữ được ba đối tượng khi chúng đang giao xe máy vừa trộm cắp cho nhau để mang đi tiêu thụ.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Trọng Mạnh, 34 tuổi, Nguyễn Thọ Tuấn Anh, 27 tuổi, cùng quê Nghệ An và Phạm Văn Lợi, 44 tuổi, ngụ tại thành phố Thủ Đức.
Qua kiểm tra, công an đã thu giữ một loạt vật chứng như.
Một kìm cộng lực cắt cáp, xích, một kìm cắt điện, một kéo cắt, một bộ đoạn dùng để phá khóa xe máy.
Hai bình xịt hơi cay, hai áo, ba nón bảo hiểm xe công nghệ, bốn điện thoại di động, một biển số xe giả và hai xe máy.
Bước đầu, các đối tượng khai nhận do cùng quê Nghệ An, có mối quan hệ họ hàng và do quen biết.
Nên đối tượng Hùng chưa rõ lai lịch, Mạnh, Tuấn Anh và Lợi đã bản bạc.
Thống nhất với nhau đi trộm xe máy trên địa bàn tp hcm để bán kiếm tiền tiêu xài.
Hàng ngày, Hùng sẽ mặc đồ giả dạng lái xe công nghệ, sử dụng các loại xe máy gắn biển số thật giả khác nhau để chở Mạnh.
Còn Tuấn Anh đi xe máy theo sau Hùng làm nhiệm vụ cảnh giới.
Đồng thời, nhóm này cũng thông báo khu vực sẽ đi gây án cho Lợi biết để đối tượng này bố trí đồng bọn đến chờ.
Sẵn sàng nhận xe trộm cắp để được đi tiêu thụ ở Tây Ninh, Long An.
Qua đấu tranh, các đối tượng này đã khai nhận gây ra 9 vụ trộm cắp xe máy.
Trong đó bọn chúng thực hiện 6 vụ trên địa bàn quận 1 và 3 vụ ở quận 3.
Tiến hành xác minh lai lịch, cơ quan công an xác định đối tượng Mạnh có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tuấn Anh có hai tiền án và Lợi có một tiền án cùng về tội danh trên.
Công an làm việc với tài xế ô tô đạp ngã người đi xe máy.
Liên quan đến vụ việc tài xế ô tô con tùng cước đạp ngã người đi xe máy trên phố Hà Nội.
Đại diện Công an phường Phúc La, quận Hà Đông, Hà Nội cho biết, đơn vị đã mời tài xế ô tô lên làm việc.
Theo vị đại diện công an phường Phúc La, ngay khi sự việc xảy ra, đơn vị đã nhận được tin báo của người dân và lập tức có mặt tại hiện trường.
Thời điểm công an đến giải quyết sự việc, tài xế ô tô con đã điều khiển phương tiện rời đi.
Đại diện công an phường Phúc La cho biết, qua trao đổi với người đi xe máy bị đạp ngã.
Họ cho biết không bị thương tích hay hư hỏng tài sản.
Nên đề nghị được tiếp tục lưu thông.
Cũng theo đại diện công an phường Phúc La, đơn vị đã mời tài xế điều khiển ô tô con lên trụ sở công an phường để làm việc.
Kết quả sẽ báo cáo Công an quận Hà Đông để tiếp tục xác minh làm rõ.
Trước đó, ngày 18 tháng 2, một đoạn clip ghi lại cảnh tài xế ô tô con bất ngờ xuống xe tùng cước đạp ngã người đi xe máy trên phố Phúc La.
Đoạn gần cửa hàng xăng dầu Petrolimex Sala, quận Hà Đông, Hà Nội, đã được chia sẻ trên mạng xã hội.
Theo hình ảnh, thời gian xảy ra sự việc vào hồi 14 h 17 phút ngày 17 tháng 2.
Nam tài xế điều khiển ô tô mang biển kiểm soát 30G 470XX đang lưu thông theo hướng phố Phúc La.
Đường cầu Bươu thì bất ngờ xuống xe.
Và nhảy lên đạp ngã người đi xe máy đang chở theo một chiếc máy giặt chạy phía sau.
Sau cú tùng cước, nam tài xế này tiếp tục to tiếng với người điều khiển xe máy.
Nhưng được người dân xung quanh can ngăn.
Tài xế này sau đó đã quay trở lại xe và bỏ mặc người đi xe máy và hàng hóa bị đổ.
Đoạn clip đã nhận được sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Nhiều người tỏ ra bất bình với hành động hung hăng, thiếu văn hóa khi tham gia giao thông của nam tài xế ô tô.